Đây là chuyến đi du lịch tới thủ đô Hà Nội của anh Jin Young Park.
Khác với những chuyến du lịch khác, anh không chọn đi theo tour, cũng không chọn đến những địa danh nổi tiếng.
Anh đã khám phá Hà Nội theo một cách rất riêng, với người bạn đồng hành được booking thông qua một ứng dụng, đó chính là TourBus.
Đây là lần đầu tiên tôi tới Hà Nội. Tôi muốn khám phá nhiều hơn về thành phố này.
Thông qua ứng dụng TourBus, tôi đã gặp được bạn hướng dẫn viên người địa phương.
Tôi vừa mới gặp cô ấy và chúng tôi có 4 giờ đồng hồ để cùng khám phá Hà Nội.
Cô ấy đã trở thành một người bạn đồng hành thú vị. Cô ấy dẫn tôi đi nhiều địa điểm du lịch ở Hà Nội.
Và tôi hy vọng mình có thể đến nhiều nơi ở Việt Nam và mong rằng sẽ có thể làm quen với nhiều hướng dẫn viên từ Tubudd.
Tu Bách là dự án khởi nghiệp của cô gái trẻ Vũ Thị Thái An cùng với hai người bạn.
Thái An đã từng có 4 năm du học.
Và làm việc tại Anh Quốc.
Là một người đam mê du lịch cùng kinh nghiệm chu du khám phá tới nhiều quốc gia.
Cô gái trẻ sinh năm 1991 này luôn ấp ủ ý tưởng về một hình thức du lịch gần gũi.
Thỏa mãn đam mê khám phá nét đặc trưng trong từng điểm đến cho những người yêu xê dịch.
Và dự án Tour Bud đã ra đời như một nền tảng du lịch kết nối khách hàng và hướng dẫn viên bản địa.
Giúp cá nhân hóa chuyến đi theo nhu cầu và đem đến những trải nghiệm.
Đậm chất địa phương cho du khách.
Tôi cũng đi du học, đi sang bên Anh thì cũng đi du lịch rất là nhiều.
Và cũng nhận ra được cái nhu cầu đấy là một cái nhu cầu toàn cầu.
Chứ không chỉ là ở Việt Nam mà là người du lịch người ta thường thường rơi vào những cái bẫy du lịch.
Kiểu dành cho khách du lịch thôi.
Thì họ liên tục là phải mua những cái tour đắt tiền hay là làm những hay ăn những cái món ăn.
Hay là đi đến những cái nơi mà mình không quen và mình không biết ấy.
Thì cái việc mà cho nên là tôi mới nảy ra ý tưởng là.
Phải kết nối cái người du lịch đấy với một cái người bản địa để mà có thể kết hợp giữa hai bên.
Để có thể hiểu nhau được về cái mặt văn hóa cũng như về mặt ngôn ngữ.
Tháng 7 năm 2017, Tour Bus được thành lập tại Manchester, Anh Quốc.
Sau đó chuyển về Việt Nam hoạt động vào năm 2000.
Tên gọi Tour Bud là một cách biến thể của Tour Buddy, tạm dịch là chuyến đi của những người bạn.

tương tự như grab hay uber tourbud hoạt động dựa theo mô hình tương tự như grab hay uber tourbud hoạt động dựa theo mô hình

Cách thức booking trên TourBus cũng khá đơn giản.
Khi một người bạn nước ngoài muốn đi du lịch Việt Nam một mình.
Chỉ cần truy cập vào fanpage hay trang web của ToBud.
Chọn cho mình một người hướng dẫn ưng ý và ấn định rõ thời gian đến.
Và bất kể là 1 hay 2 tháng sau.
Hay ngay lập tức hôm sau lên đường.
Ở sân bay đã có sẵn một người bạn bản xứ đón tiếp.
Đồng hành cùng hành trình khám phá của mình.
Tại Trang Chủ.
Tin về hướng dẫn viên được hiển thị để khách hàng lựa chọn được người bạn đồng hành phù hợp. Thị trường chính xác, gọi là thị trường điểm đến đấy là TuBus đang tập trung vào thị trường Việt Nam. Nhưng mà gần đây thì TuBus cũng có mở rộng thêm những cái văn phòng ở Hàn Quốc, ở Seoul và ở Busan để phát triển và để khám nghiệm thị trường, mình gọi là khám nghiệm thị trường để xem là thử nghiệm xem là mô hình của TuBus có thể phát triển ở Hàn Quốc hay không. Thì riêng một chuyến đi thăm Hàn Quốc thì mình cũng có thấy thấy rất là rõ là cái việc này hoàn toàn có thể phát triển rất.
Điểm khác biệt của Tour Bus là tập trung vào trải nghiệm mang tính cá nhân dưới sự hướng dẫn của những người bản địa, giúp cho khách du lịch khám phá những ngóc ngách của những miền đất mới, không phải những địa danh nổi tiếng hay những nơi khách du lịch thường tham quan.
Các hoạt động du lịch, khám phá sẽ tùy theo nhu cầu của mỗi du khách. Có người thích khám phá bảo tàng, di tích lịch sử, ẩm thực hay các hoạt động dã ngoại, mạo hiểm.
Viên bản địa với sự am hiểu về văn hóa, lịch sử địa phương sẽ là những người bạn đồng hành tư vấn và thiết kế chuyến đi theo nhu cầu khám phá của du khách.
Ngoài dịch vụ chính là cầu nối giữa du khách với người bản địa, Tô Bắt còn cung cấp cho khách du lịch dịch vụ tư vấn về visa đi du lịch nước ngoài cho người Việt Nam, visa đi du lịch Việt Nam cho người nước ngoài.
Mà cái tốc độ phát triển của cái nền du lịch Việt Nam thì rất là nhanh chóng.
chính vì thế là những người nước ngoài
Những người nước ngoài có thường xuyên xảy ra cái tình trạng là rơi vào những cái bẫy của những cái người cung cấp visa không tốt lắm ở Việt Nam.
Chính vì thế cho nên là mình muốn tạo ra một cái form và một cái sự tư vấn.
Bởi vì mình am hiểu được những cái đấy, bởi vì mình cũng đi du lịch nước ngoài và mình cũng có những người bạn đi nước ngoài đến Việt Nam.
Và mình khuyên họ những cái cách làm thế nào để không phá vỡ luật pháp và cũng có thể du lịch ở Việt Nam một cách chính xác nhất.
Thì cái đấy là một cái để mình đào tạo cho những cái người du lịch tự túc.
Đến Việt Nam hay là từ Việt Nam đi, họ có được một cái nền tảng về cơ sở về kiến thức nhất định về cái việc là đi du lịch là mình cần những cái gì.
Và đấy là cái mà để mình giúp cho cái khách hàng của mình thôi.
Một cầu nối dịch vụ đem tới cho khách du lịch những trải nghiệm mới mẻ, không bị giới hạn về mặt thời gian với những người bạn đồng hành thân thiện, đáng tin cậy.
Để có thể xây dựng một mạng lưới kết nối như vậy, những nhà sáng lập của ToBud cũng đã có quá trình trải.
Qua nhiều khó khăn, vất vả từ quản trị tới nhân sự, tới những chi phí vận hành doanh nghiệp.
Từ những cái bước đi đầu tiên, từ những cái giây phút đầu tiên là đều đã có gặp những khó khăn rồi.
Những khó khăn thì nó cũng trải dài từ rất là nhiều những cái giai đoạn.
Thì có đầu tiên có thể là đưa sản phẩm, đưa cái ý tưởng ra thị trường.
Thì có rất nhiều người người ta không tin tưởng đến mình.
Rồi có rất nhiều người nói thế này nói thế kia.
Có những cái lời khuyên khác nhau.
Cũng như là thử nghiệm rồi có gặp những cái khách hàng đầu tiên.
Những đồng vốn đầu tiên rồi cách gọi vốn như thế nào.
Chỉn chu ra sao, thuê những nhân viên đầu tiên thì như thế nào.
Thì tất cả những cái bài học đấy, những cái con đường đấy thì Tubus đều trải qua cả.
Khó khăn lớn nhất chắc là về tài chính.
Bởi vì là công ty nào cũng cần phải chi một khoản tài chính cho marketing.
Nhưng mà vì Tubus là startup cũng còn nhỏ.
Nên là mỗi lần mà có một cái ý tưởng về marketing ý.
Thì bọn mình cũng phải là kiểu cân bằng, biết là phải làm cách nào để cân bằng chi phí.
Để có cho phù hợp với cả tài chính và nguồn vốn của công ty.
Cái khó khăn thứ hai tức là đi.
Bọn mình là cái start up về công nghệ kết nối với cả du lịch.
Thì từ cái ý tưởng của marketing cho lên để mà lên ý tưởng cho các bạn tech ấy.
Để tạo nên lại những cái hiệu ứng hoặc là những cái tính năng ở trên cái app của bọn mình ấy.
Là một cái quá trình cũng khá là dài.
Bởi vì là các bạn tách.

Phải có thời gian nghiên cứu làm như thế nào cho phù hợp.
Nên là cái việc mà đáp ứng khách hàng ở trên ứng dụng của bọn mình thì là khá là khó khăn.
Để một dịch vụ mới như Tô Bắt có được niềm tin của các khách hàng.
Tính an toàn của du khách luôn được Tô Bắt đặt lên hàng đầu.
Điều này thể hiện qua sự khắt khe trong quá trình tuyển chọn các hướng dẫn viên bản địa.
Như nhận diện khuôn mặt, kiểm tra ID, thư giới thiệu, trình độ ngoại ngữ.
Đặc biệt là sự am hiểu về địa phương.
Các thông tin này đều được công khai trên website để khách du lịch tìm được người bạn đồng hành phù hợp.
Trong quá trình xây dựng và phát triển ToBud, Thái An và các cộng sự đã may mắn nhận được sự giúp đỡ, hỗ trợ của thung lũng Silicon Việt Nam, Việt Nam Silicon Valley.
Đây là đề án thương mại hóa công nghệ theo mô hình thung lũng Silicon của Bộ Khoa học và Công nghệ tại Việt Nam, được khởi xướng từ năm 2000.
Với sứ mệnh đồng hành và hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Đây là đơn vị đi đầu trong việc triển khai mô hình tổ chức thúc đẩy kinh doanh VSV Accelerator.
Đầu tư vốn mồi cho hơn 40 doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Tổ chức kết nối và đào tạo cho hơn 300 nhà đầu tư, cố vấn và sáng lập viên.
Có được sự hỗ trợ về vốn, về không gian đến từ Việt Nam Silicon Valley.
Cùng sự cố vấn tận tình của các mentor, các nhà sáng lập ToBud đã vượt qua khó khăn.
Có thêm những kiến thức, kinh nghiệm để vững bước hơn.
Trên con đường phát triển của mình. Tubus ở với Việt Nam Silicon Valley khoảng được 4 5 tháng rồi.
trong tương lai tôi tin rằng tô bách hoàn toàn có thể ở trong top

sau gần hai năm hình thành và phát triển tô bách đã có sự tăng trưởng rõ rệt

lượng booking từ một trăm linh cho đến một trăm năm mươi lượt một tháng

Các khách hàng sử dụng dịch vụ. Khách hàng thì rất là bất ngờ khi mà có một cái sản phẩm như thế này và họ rất là yêu mến và họ cảm thấy là rất là thích thú và thú vị.
Bởi vì là họ luôn luôn có những cái gọi là cái mong muốn là có được những cái sản phẩm như thế này.
Nhưng mà thường thường họ phải tự tìm đến những cái người tự du lịch.
Tức là người hướng dẫn viên bản địa tự do để họ có thể kết nối.
Rồi họ tự đưa ra những cái yêu cầu của mình và tự deal với cả mỗi một người một.
Thì TuBud lại là một cái nền tảng công nghệ lại rất là dễ dàng.
Và khi mà họ chỉ cần họ nhìn thấy họ có rất nhiều sự lựa chọn.
Và những nhiều dữ liệu từ mức giá cho đến con người.
Từ những ngôn ngữ cho đến địa điểm của mỗi một người thì họ rất là thích.
Và hầu như là họ rất là vui.
Vì khi mà có được một cái người và bản thân người Việt mình làm những người bản địa.
Những người bạn hướng dẫn tự do ấy.
Thì họ, bản thân người Việt mình rất là thân thiện.
Và mình rất là mong muốn được là có một cái thiện cảm về đất nước Việt Nam.
Trong mỗi một cái người du lịch đến Việt Nam.
Chính vì thế cho nên là mỗi các bạn ấy thì mỗi một các bạn ấy cũng đều cố gắng.
Trong cái lúc mà gặp gỡ với cả.
Những cái người du lịch thì họ đều có những cái trải nghiệm rất là hay.
Và khách hàng thường thường là gửi cho mình những cái bức ảnh chụp chung với nhau.
Để xem đang làm gì, đang ăn cái món gì.
Và có những cái feedback rất là tốt.
Thì nói chung là những cái bước đầu như thế cũng là một cái niềm vui đối với Tupad rồi.
Không chỉ dừng lại ở những thành công đó.
Các nhà sáng lập TourBuds vẫn đang trong quá trình tìm kiếm những thị trường tiềm năng.
Để phát triển Tô Bắt ngày một lớn mạnh.
Trong năm nay thì tôi cũng muốn là.
Phát triển hơn trong thị trường Hàn Quốc.
Và trong những năm tiếp theo thì phát triển ở thị trường Đông Nam Á.
Cũng như là Nga và Úc nữa để.
Và trong đến 5 năm tới thì TuBud có một cái chỗ đứng nhất định.
Ở trong cái thị trường Đông Nam Á.
Dự án khởi nghiệp Tô Bắt của Thái An và những cộng sự.
Không những đã đem lại cho du khách trải nghiệm du lịch thú vị, gần gũi.
Mà còn tạo cho giới trẻ có thêm một sân chơi.
Để tiếp xúc nhiều hơn với những người bạn nước ngoài.
Hy vọng rằng với những chuyến du lịch khám phá đậm chất địa phương.
Cũng sẽ góp phần giúp cho việc du lịch ở Việt Nam.
Trở nên dễ dàng và thân thiện hơn bao giờ hết.